Tại bia tưởng niệm Hà My, phường Điện Dương, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, chính quyền và nhân dân địa phương đã tổ chức lễ tưởng niệm 50 năm vụ thảm sát xóm Tây Hà My, Điện Dương.
Đoàn công tác của các tổ chức xã hội Quỹ Hòa bình Hàn Việt đã đến bia tưởng niệm Hà My làm lễ dâng hương tưởng niệm cho 135 người dân thường vô tội đã bị lính Hàn thảm sát cách đây 50.
50 năm trước, vào ngày 24 tháng Giêng năm Mậu Thân 1968, tại mảnh đất xóm Tây, làng Hà My, phường Điện Phương, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, đội quân của Lữ đoàn Rồng Xanh Hàn Quốc trong lúc đi càn ở xóm Tây Hà My đã tập trung tổng cộng 160 dân thường rồi xả súng.
Trong khoảnh khắc ngắn ngủi, 135 người đã chết đau đớn. Mộ của họ sau đó được người dân chôn chung, nay nằm rải rác ở khắp ngôi làng.
đây là sự kiện của tổ chức xã hội quỹ hà my
Làm chấn động dư luận cả nước và quốc tế.
Chiến tranh đã lùi xa nhưng hậu quả để lại hết sức nặng nề, nỗi kinh hoàng và những đau thương của vụ thảm sát vẫn còn đọng lại trong từng người dân Điện Dương.
Vì vậy, việc ghi nhớ lịch sử đau buồn không chỉ là một phần an ủi vong linh của những người quá cố, mà còn là nguyện vọng của các tổ chức Hàn Quốc trong việc sám hối lỗi lầm trong quá khứ.
Dịp này, 26 tổ chức đoàn thể và cá nhân Hàn Quốc cũng đã gửi vòng hoa đến viếng.